Mùa mưa bão là thời điểm rất dễ xảy ra những sự cố trên lưới điện. Đặc biệt do ảnh hưởng của hiện tượng Enino, dự báo mùa mưa bão năm 2017 sẽ đến sớm hơn.
Để có thể bảo đảm an toàn lưới điện, giảm thiểu tai nạn có thể xảy ra, ngành điện đã triển khai nhiều phương án.
Hàng năm cứ đến mùa mưa bão, tai nạn điện lại gia tăng và có trường hợp do thiếu hiểu biết hoặc chủ quan sơ ý gây chết người.
Để xử lý rứt điểm các điểm tồn tại, đảm bảo an toàn cho vận hành của lưới điện, ngành điện đã tích cực tuyên truyền đến với người dân.
Cảnh báo các nguy hiểm tiềm ẩn khi vi phạm an toàn hành lang lưới điện.
Bên cạnh việc tuyên truyền, các đơn vị điện lực đều tăng cường công tác kiểm tra, sửa chữa đường dây trạm biến áp.
Đồng thời ngành điện cũng liên tục thực hiện việc chặt cây tỉa cành quanh khu vực trạm điện, thay thế các thiết bị điện đã sử dụng lâu năm.
Trước những mùa mưa bão thì bao giờ chính quyền phường cũng thông báo và cũng cho các tổ dân phố là đi nhắc nhở bà con, rồi đi kiểm tra cây ở trong cái khu vực khuôn viên mà mình quản lý.
Ngoài Ủy ban nhân dân phường ra thì ngành điện là các anh thường xuyên có cái tuyên truyền và kiểm tra cái việc cây ở trong khu dân cư là ảnh hưởng đến cái trạm điện và trạm biến áp và cũng như cái lưới điện ở trong khu vực đây.
Để đảm bảo an toàn điện cho nhân dân trong các hoạt động kinh tế, chính trị, xã hội trên địa bàn quận, đặc biệt là trong mùa bão.
Thì ngay từ cuối năm 2016 chúng tôi đã xây dựng một kế hoạch bảo dưỡng thiết bị, kiểm tra thí nghiệm định kỳ, củng cố thiết bị.
Trong đó đặc biệt là hệ thống chống sét, hệ thống tiếp địa, hệ thống cột để đảm bảo cho an toàn mùa bão.
Đặc biệt là chúng tôi thực hiện cái công việc này đều xong trước 30 tháng 4 năm 2019.
Để có thể bảo đảm an toàn cho hệ thống điện, ngoài nỗ lực của ngành điện.
Việc hiểu biết và nâng cao ý thức chấp hành an toàn của các cơ quan, doanh nghiệp và của người dân.
Để bảo vệ tài sản và tính mạng là rất cần thiết.